Theo phản ánh những ngày gần đây thì nhiều hộ dân ở xóm Náng, xã Nhã Lộng và xóm Tân Sơn, xã Úc Kỳ, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Rất bức xúc về hành vi xả trộm chất thải chưa rõ nguồn gốc có mùi đen, bốc mùi hắc và gây khó chịu, ô nhiễm môi trường.
Hiện thì chính quyền và các cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Thái Nguyên.

nước đen từ rãnh bùn này chảy đến đâu là cỏ trái xém ngả màu vàng đến đó
Còn tại xóm Tân Sơn, xã Úc Kỳ, khu ruộng trồng cỏ của gia đình ông Dương Văn Tập xuất hiện một bãi chất thải giống như trên.
Bãi chất thải thuộc dạng lỏng đổ tràn ra mặt ruộng, một số lượng chất thải bị ngấm loang xuống ruộng ngô gần đó.
Nói chung là nông nghiệp chúng tôi đang chăn nuôi con bò, con ung các thứ đổ này là nó cỏ đang nuôi, nói thật là cũng bức xúc lắm.
Nói thật là mấy hôm nay là gia đình ra cắt.
Nói chung là một nửa bỏ, một nửa cho bò ăn.
Được biết, sau khi nhận được phản ánh của huyện Phú Bình, ngày 27 tháng 2, Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên đã đến kiểm tra và lấy mẫu để xác định loại chất thải.
Đồng thời cơ quan công an đã vào cuộc điều tra xác định đối tượng và nguồn gốc chất thải để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.